Ngày 4 tháng 6, Công an tỉnh Phú Thọ cho biết đã làm rõ đường dây mua bán hóa đơn giá trị gia tăng trái phép trị giá gần 2.000 tỷ đồng.
Do đối tượng Doãn Ngọc Huy, sinh năm 1987, trú tại quận 2, tp Hồ Chí Minh cầm đầu.
Theo thông tin ban đầu, Doãn Ngọc Huy cùng ba đối tượng khác sử dụng giấy tờ tùy thân giả để làm người đại diện theo pháp luật.
Thành lập 5 công ty, phát hành hóa đơn giá trị gia tăng khống cho nhiều đơn vị, doanh nghiệp trên địa bàn cả nước.
Để hợp thức hóa thủ tục thanh toán qua ngân hàng cho các hóa đơn khống.
Các đối tượng đề nghị người mua ký khống ủy nhiệm chi và giấy giới thiệu, sau đó cấu kết với nhân viên ngân hàng.
Làm thủ tục thanh toán khống trên hệ thống ngân hàng.
Với thủ đoạn như trên, trong thời gian từ năm 2018 đến năm 2019, nhóm của Huy đã bán hàng nghìn hóa đơn giá trị gia tăng.
Với doanh số gần 2.000 tỷ đồng, thu lợi bất chính khoảng 60 tỷ đồng. Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.